Do mưa lũ gây ngập lụt và chia cắt một số địa bàn nên ngày 4 tháng 9, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình đã có công điện chỉ đạo các phòng giáo dục và đào tạo cơ sở trong tỉnh bảo đảm an toàn tuyệt đối cho học sinh trong ngày khai giảng, trong đó nêu rõ ở các vùng ngập lụt thì hoãn khai giảng.
Đến thời điểm này, toàn tỉnh Quảng Bình đã có 35 xã bị ngập lụt khiến học sinh không thể đến trường. Vì vậy, có 106 trường trong khu vực bị ảnh hưởng của mưa lũ phải hoãn khai giảng.
Theo thống kê sơ bộ, hiện huyện Tuyên Hóa có 109 ngôi nhà bị ngập, 1.600 nhà bị cô lập, huyện Minh Hóa có hơn 600 nhà bị ngập.